Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định về việc thi hành kỷ luật đối với ông Vũ Văn Ninh.
nguyên phó thủ tướng nhập kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Theo đó, Thủ tướng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Vũ Văn Ninh.
Do có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Bộ Chính trị đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó, ngày 19 tháng 7 tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Bộ Chính trị họp xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Vũ Văn Ninh.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.